Vào chiều ngày 28 tháng 9 tại Hà Nội, Hội Phụ nữ Bệnh viện 19 tháng 8 đã tổ chức đại hội lần thứ 11 nhiệm kỳ 2000.
Với tinh thần chủ động, sáng tạo, đoàn kết, phát triển.
Dự đại hội có đại diện Hội Phụ nữ Bộ Công an, các đồng chí lãnh đạo Bệnh viện 19 tháng 8.
Cùng các đại biểu chính thức đại diện cho hơn 600 hội viên phụ nữ bệnh viện 19 tháng 9.
Trong nhiệm kỳ 2016-2021, Hội Phụ nữ Bệnh viện 198 đã có những bước phát triển.
Đóng góp quan trọng vào công cuộc xây dựng phát triển bệnh viện.
Nâng cao vị thế, vai trò của phụ nữ Bệnh viện 198 trong sự phát triển chung của phụ nữ công an nhân dân.
Tổ chức triển khai có hiệu quả 25 công trình, mô hình phần việc cụ thể gắn với việc thực hiện nhiệm vụ của từng đơn vị.
Trong công tác chuyên môn, chị em phụ nữ luôn khẳng định và phát huy vai trò.
Trách nhiệm của mình.
Ở mọi lĩnh vực như cam kết thực hiện đổi mới phong cách, thái độ phục vụ của cán bộ y tế.
Hướng tới sự hài lòng của người bệnh, đề cao tinh thần trách nhiệm, thầy thuốc như mẹ hiền.
Làm tốt công tác khám chữa bệnh, thu dung điều trị, chăm sóc người bệnh.
Luôn nỗ lực trong học tập, trang bị những kiến thức để đáp ứng nhu cầu cho công tác khám chữa bệnh.
Trên cơ sở những kết quả đạt được, nhiệm kỳ 2021 2025.
Hai mươi sáu, Hội Phụ nữ Bệnh viện 198 xây dựng ba nhiệm vụ trọng tâm, đề ra nội dung cụ thể thực hiện các phong trào thi đua.
Cuộc vận động và hai khâu đột phá.
Nghị quyết đại hội lần thứ 11 cũng xác định cần phát huy tiềm năng, sức sáng tạo.
Chủ động của hội viên phụ nữ Bệnh viện 198, xây dựng tổ chức hội vững mạnh vì sự phát triển của phụ nữ.
Và góp phần thực hiện tốt nhiệm vụ chính trị, xây dựng đơn vị trong.